Thưa quý vị, miền Bắc đang phải trải qua đợt không khí lạnh với cường độ mạnh, nhiệt độ giảm sâu, trời chuyển rét đậm rét hại, nhất là tại các vùng núi, trong đó có tỉnh Lào Cai, có thể xuất hiện băng giá. Điều này gây ảnh hưởng lớn đến đời sống và sản xuất của người dân.
Ngày 15 tháng 12, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc tăng cường mạnh đã làm thời tiết các khu vực trên địa bàn tỉnh Lào Cai có mưa nhỏ vài nơi, vùng thấp trời chuyển rét đậm, vùng núi rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất tại Sapa khoảng từ 6 đến 7 độ C. Dự báo đêm ngày 16 tháng 12, không khí lạnh ảnh hưởng đến Lào Cai đạt ngưỡng mạnh nhất.
Nhiệt độ tại các địa phương sẽ tiếp tục giảm sâu, người dân cần chủ động giữ ấm cho vật nuôi, không chăn thả ra súc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 16 tháng 12, tại Mẫu Sơn, tỉnh Lạng Sơn, nhiệt độ chỉ còn 1,3 độ C.
Nhiệt độ cao nhất tại Lạng Sơn cũng chỉ là 7,1 độ C. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo trong ngày hôm nay.
Không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng mạnh đến các nơi khác.
Tỉnh Yên Bái đang chìm trong rét lạnh, ở vùng núi cao nhiệt độ giảm sâu ở ngưỡng 10 độ C, về đêm xuống 5 độ C.
Những ngày tới thời tiết diễn biến phức tạp, rét đậm rét hại có thể kéo dài.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Yên Bái yêu cầu các trường học trên địa bàn tỉnh tiếp tục duy trì thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho học sinh.